Nhờ sự phục hồi tích cực kể từ quý 3 vừa qua, Hiệp hội Chế biến và Xuất khẩu Thủy sản Việt Nam dự báo.
Xuất khẩu thủy sản năm 2020 có thể đạt vào khoảng 8,58 tỷ đô la Mỹ.
Thị trường sẽ có nhiều triển vọng hơn trong năm tới, năm 2020.
Ngành tôm là điểm sáng khi xuất khẩu ổn định.
Hiện xuất khẩu đạt khoảng 3,8 tỷ đô la Mỹ, tăng 14,5% so với cùng kỳ.
Là sự bứt phá ngoạn mục trong tình hình thị trường toàn cầu bị giảm sút nghiêm trọng.
Sở dĩ đạt kết quả như vậy bởi doanh nghiệp chủ động chuyển hướng xuất khẩu tôm vào hệ thống siêu thị.
Kênh phân phối lớn, trong khi các nhà hàng, hệ thống thực phẩm toàn cầu bị tạm dừng hoạt động bởi dịch bệnh.
Nhờ có lợi thế nguyên liệu dồi dào, khả năng chế biến mà tôm Việt Nam đã được thị trường chấp nhận.
Xuất khẩu hải sản cũng có sự tăng trưởng ấn tượng những tháng cuối năm, có thể đạt gần 3,2 tỷ đô la Mỹ.
Duy trì được thị trường Nhật Bản, Mỹ, Hàn Quốc.
Năm nay, xuất khẩu cá tra ước chỉ đạt khoảng 1,5 tỷ đô la Mỹ, giảm 23% so với cùng kỳ.
Bởi nhiều thị trường lớn ngừng giảm nhập khẩu.
Thị trường dự báo sẽ còn khó khăn bởi dịch bệnh, buộc các doanh nghiệp trong ngành phải nỗ lực linh hoạt thị trường.
Sản phẩm, kịp thời tận dụng các cơ hội từ thị trường.